Nhằm đưa di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò đến gần hơn với công chúng.
Ban quản lý di tích nhà tù Hỏa Lò đã thực hiện giới thiệu quảng bá về di tích với du khách trên phố đi bộ Hà Nội.
Và tới đây thì sẽ triển khai kế hoạch mở cửa ban đêm vào khoảng tháng 6, cuối tháng 6, đầu tháng 7 năm nay.
Để tạo thêm trải nghiệm thú vị cho du khách, đồng thời góp phần giáo dục lịch sử.
Khởi dậy sự yêu thích tìm hiểu lịch sử, phát huy giá trị di tích cũng đang tích cực được triển khai.
Ban quản lý di tích nhà tù Hỏa Lò triển khai chương trình đưa di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò đến gần hơn với công chúng.
Tại Trung tâm Thông tin Triển lãm số 93 Đinh Tiên Hoàng trong các ngày cuối tuần.
Đơn vị còn cho lắp đặt màn hình chiếu đoạn phim giới thiệu về di tích Hỏa Lò.
Với những khung hình sinh động, du khách sẽ trải nghiệm chuyến tham quan ngắn tại di tích Hỏa Lò thông qua màn ảnh nhỏ.
Trực tiếp ra phố đi bộ để giới thiệu tuyên truyền về di tích nhà tù Hỏa Lò.
Hơn nữa là quảng bá những cái hình ảnh và thậm chí là đáp ứng nhu cầu nếu mà khách tham quan cần mua vé.
Di tích nhà tù Hỏa Lò đã xây dựng kế hoạch mở cửa về đêm với cái sự trải nghiệm bước đầu trong tháng 7 có lẽ là một cái mới và sâu sắc hơn.
Ngoài ra, ban quản lý cũng có nhiều hoạt động nhằm góp phần giáo dục lịch sử, khơi dậy sự yêu thích.
Tìm hiểu lịch sử, phát huy giá trị di tích cũng đang tích cực được triển khai.
Đồng thời, triển khai kế hoạch mở cửa về đêm, một trong những sản phẩm du lịch có xu hướng tích cực trên thế giới, đem lại trải nghiệm mới lạ cho khách tham quan.